Do lưu lượng nước từ thượng nguồn đổ về, nước sông Mã dâng cao khiến hơn 700 hộ dân của xã Thiệu Dương và phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa đang có nguy cơ chìm trong nước lũ.
Nước lụt khiến cho sinh hoạt của người dân trong toàn xã bị đảo lộn.
7 giờ tối qua, ngay sau khi nhận được tin xả lũ thủy điện Bá Tước 2, chính quyền xã Thiệu Dương đã thông báo cho người dân chủ động di rời, bảo vệ tài sản và con người.
Đến sáng nay, công tác di rời tại chỗ, đặc biệt là người già, trẻ nhỏ cùng tài sản của người dân đã cơ bản hoàn thành.
Hiện chính quyền địa phương đang túc trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng chủ động ứng phó, đồng thời hợp đồng với các đại lý tích trữ nhu yếu phẩm cần thiết để cung ứng cho nhân dân khi có tình huống xấu xảy ra.